Đoàn đại biểu Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, nhiệm ký 2020-2025 do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã vào lăng đặt vòng hoa viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt vòng hoa tưởng niệm các hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Với lòng biết ơn vô hạn, đoàn đại biểu Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11 đã thành kính tưởng nhớ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài của Đảng, của dân tộc, người thầy kính yêu của quân đội nhân dân Việt Nam.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11 đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11 diễn ra từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 9.
Với sự tham gia của 450 đại biểu đại diện cho hơn 26 vạn đảng viên, tiêu biểu cho sức mạnh đoàn kết.
Trí tuệ, bản lĩnh, dân chủ, kỳ cương của toàn Đảng bộ quân đội.
Ngay sau lễ viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đại biểu đã có mặt tại hội trường Bộ Quốc phòng.
Để nghe phổ biến quy định, luyện tập một số nội dung của đại hội.
Họp đoàn đại biểu phân công nhiệm vụ, nghiên cứu tài liệu, chuẩn bị nội dung thảo luận.
Chiều cùng ngày, Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ tiến hành phiên trù bị.
Theo dự kiến, Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11 nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ diễn ra trong 4 ngày.
Với tổng số đại biểu chính thức dự đại hội là 450 đồng chí.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ dự đại hội.
Ngoài ra, dự đại hội còn có Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí trong Bộ Chính trị.
Ban Bí thư và các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Quốc phòng qua các thời kỳ.